Giải chung cho tất cả mọi người ở mỗi trường hợp, ở mỗi hoàn cảnh sẽ có những hành xử khác nhau. Mong rằng mỗi người chúng ta đã học được một vài.